Dự Tết Trung thu với học sinh nghèo nơi biên giới, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao bánh Trung thu cùng 30 triệu đồng cho trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học và trung học cơ sở xã Sín Chải, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã trao tặng các em học sinh xã Sín Chải mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Chúc mừng các cháu thiếu niên nhi đồng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong muốn các cháu chăm ngoan học giỏi, thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy, thi đua học tốt, đạt kết quả cao trong năm học mới.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương bên cạnh việc thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội cũng cần quan tâm chăm sóc nhiều hơn nữa cho các cháu thiếu nhi, học sinh nghèo ở nơi biên giới.